Tại km 78+50 đến km 79+600 trên quốc lộ 70 thuộc xã Phúc Lợi, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái đã xảy ra sạt lở ta luy dương, khối lượng khoảng hơn 2.000 mét khối, gây tắc đường nhiều giờ.
Ngay sau khi sạt lở, Cục Quản lý Đường bộ 1 đã điều động công nhân và máy xúc phối hợp với lực lượng 4 tại chỗ nhanh chóng khắc phục.
Đến 9 giờ sáng cùng ngày, cơ bản đã thông tuyến trở lại.
Do đợt mưa lớn kéo dài từ đêm ngày 6 tháng 8 đến sáng ngày 7 tháng 8, trên địa bàn huyện Lục Yên đã có 10 ngôi nhà bị hư hỏng nặng.
Trong đó có 4 nhà sập hoàn toàn ở xã Phúc Lợi, một số thôn ở xã Trung Tâm bị cô lập.
Hiện lãnh đạo huyện đã có mặt kịp thời tại các địa điểm sung yếu để thăm hỏi các gia đình bị ảnh hưởng để chỉ đạo công tác khắc phục.